Tại tỉnh Lâm Đồng, để nâng cao khả năng tổ chức chữa cháy thoát nạn của lực lượng cơ sở.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhiên liệu hàng không Việt Nam Skyback.
Chi nhánh tại Lâm Đồng đã thực tập phương án xử lý tình huống cháy nổ lớn.
Xảy ra tại kho nhiên liệu hàng không khu vực sân bay Liên Khương.
Theo tình huống giả định vào 14 h 30 phút tại bể chứa dầu ZA1 là nơi tiếp nhận.
Tồn chứa và xuất dầu cho các máy bay tại cảng hàng không Liên Khương đã xảy ra cháy.
Sau khi phát hiện có cháy, lực lượng chữa cháy tại chỗ đã tập trung phương tiện.
Dùng các ống lăng phun bọt làm giảm nhiệt độ vùng cháy, triển khai phun nước làm mát các bể chứa xăng dầu.
Ngăn ngừa không để phát sinh nguồn nhiệt có thể gây cháy nổ các bể chứa và khu vực lân cận.
Đồng thời báo cáo hỗ trợ từ lực lượng chữa cháy cảng hàng không Liên Khương.
Và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi nhận được tin báo cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp triển khai lực lượng.
Đến hiện trường xử lý đám cháy. Nhờ sự phối hợp chặt chẽ của các đơn vị.
Sự chủ động của lực lượng chữa cháy cơ sở, sau 30 phút đám cháy đã được dập tắt.
Đảm bảo an toàn về người và tài sản, bảo đảm đạt chuẩn các tiêu chí an toàn và kỹ thuật.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.